Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an, Công an tỉnh Lạng Sơn, cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn.
Đã tiến hành trục xuất 13 công dân người Trung Quốc nhập cảnh trái phép về nước.
Trước đó lúc 0 giờ 30 phút ngày 22 tháng 4 năm 2021, tại xã Vĩnh Điều và xã Vĩnh Phú, huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Lực lượng bộ đội biên phòng và công an tuần tra kiểm soát, phát hiện một nhóm người có biểu hiện nghi vấn xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Nên mời về làm việc. Qua lấy lời khai, các đối tượng khai nhận nhập cảnh trái phép qua đường tiểu ngạch phía Trung Quốc.
Để vào khu vực tỉnh Lạng Sơn, Việt Nam, sau đó thuê xe ô tô vận chuyển đến tỉnh Kiên Giang, tìm cách xuất cảnh trái phép.
Sang Campuchia để làm thuê thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ. Sau khi hết thời gian cách ly theo quy định.
Và kết quả xét nghiệm 3 lần âm tính với SARS-CoV-2, Công an tỉnh Kiên Giang đã thành lập tổ công tác và phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiến hành dẫn giải trục xuất 13 công dân người Trung Quốc tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn theo quy định của pháp luật.